Công an tp Hà Nội khẳng định đường link Google Maps chia sẻ các địa điểm cần lưu ý về COVID-19 tại Hà Nội là không chính xác.
Công an tp Hà Nội yêu cầu lực lượng phòng chống tội phạm công nghệ cao phối hợp cùng công an các quận huyện.
Khẩn trương xác minh hành vi đăng tải thông tin sai về COVID-19, khởi tố khi đủ điều kiện để răn đe phòng ngừa chung.
Công an Hà Nội khuyến cáo người dân truy cập các trang thông tin chính thống của cơ quan có thẩm quyền.
Để nắm thông tin đúng nhất về covid mười chín.
Từ tháng 2, nhà chức trách đã xử lý 21 trường hợp đăng tin sai sự thật về COVID-19 trên mạng xã hội.